Theo Reuters, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân vào ngày hôm qua tuyên bố.
Một quan chức hàng đầu từ vụ kiểm soát vũ khí thuộc Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Sẽ dẫn đầu một phái đoàn tham gia đàm phán hạt nhân với Mỹ, song không nêu tên của quan chức này.
Trả lời họp báo, ông Uông Văn Bân nêu rõ tuần tới tại Washington, Trung Quốc và Mỹ.
Sẽ tổ chức tham vấn về vấn đề kiểm soát vũ khí và không phổ biến vũ khí hạt nhân ở cấp độ vụ trưởng.
Theo các kế hoạch được hai bên nhất trí, ông Uông Văn Bân cho hay.
Trung Quốc và Mỹ sẽ tiến hành đối thoại và trao đổi một loạt vấn đề.
Như thực thi các hiệp ước kiểm soát vũ khí quốc tế.
Đàm phán diễn ra chỉ vài ngày sau khi Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị gặp các quan chức cấp cao của Mỹ.
Trong đó, hai bên nhất trí tiến hành nhiều cuộc tham vấn trong tương lai gần.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Dự kiến sẽ hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Mỹ trong tháng này.